Tại Phú Yên, trong thời gian vừa qua, một đường dây cá độ bóng đá qua mạng Internet trị giá hơn 200 tỷ đồng.
Đã được lực lượng chức năng triệt phá thành công.
Đây là đường dây có quy mô lớn nhất tại địa phương này từ trước đến nay.
Liên quan đến đường dây này, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Yên vừa phê chuẩn quyết định khởi tố thêm hai bị can.
Nguyễn Thành Danh, 32 tuổi, trú ở thị trấn Hòa Hiệp Trung, huyện Đông Hòa về tội tổ chức đánh bạc.
Và Đỗ Xuân Duy, 34 tuổi, trú tại phường Xuân Yên, thị xã Sông Cầu về tội đánh bạc.
Ngoài hai đối tượng trên, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Yên cũng đã phê chuẩn quyết định khởi tố bổ sung 9 đối tượng khác về tội danh đánh bạc.
Trước đó, truyền hình nhân dân đưa tin, qua đấu tranh khai thác, Công an tỉnh Phú Yên xác định.
Từ tháng 6 năm 2017 đến đầu tháng 2 năm 2018, đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá này.
Đã thực hiện giao dịch với tổng số.
Tiền trên 200 tỷ đồng, có trận bóng đá một đối tượng tham gia cá cược lên tới 2,2 tỷ đồng.
Việc tổ chức bắt quả tang cái đối tượng đánh bạc trên mạng thông qua mạng internet thì rất khó khăn.
Không phải như là mình bắt các loại đánh bạc truyền thống.
Tại vì đây thuộc diện chứng cứ điện tử thì rất là nhanh bị đánh sập và bị xóa bỏ.
Đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc này.
Do Nguyễn Tấn Thành và Trần Thành Tín điều hành, thu hút nhiều đối tượng tham gia.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã khởi tố 13 bị can.
Và sau một thời gian tập trung đấu tranh mở rộng điều tra vụ án.
Đến thời điểm này đã có gần 20 bị can vào vòng tố tụng hình sự.
Trong đó có 10 bị can bị khởi tố về hai tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.